Tại Pháp, lễ hội quốc tế của thành phố Choisy-le-Roi, ngoại ô phía nam thủ đô Paris, diễn ra từ ngày 15 đến 29 tháng 6.
Đã chọn chủ đề Năm Việt Nam để giới thiệu đến bạn bè Pháp và người dân thành phố về đất nước, con người Việt Nam.
Trong khuôn khổ lễ hội, Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp đã triển khai nhiều hoạt động quảng bá văn hóa, ẩm thực và du lịch của Việt Nam.
Như khai mạc Ngôi làng Việt và khai trương con đường hoa Việt Nam do họa sĩ Nguyễn Thu Thủy và nhóm họa sĩ Tân Hà Nội thực hiện.
Tôi rất ấn tượng với cái vẻ đẹp của dòng sông Seine chảy từ trung tâm Paris qua Choisy-le-Roi với hai bên bờ là những hàng cây xanh mướt mát.
Những thảm cỏ và những vườn hoa.
Và tôi đã nảy ra ý tưởng là sẽ thể hiện một vườn hoa mang chủ đề là mùa xuân Pháp Việt với cái sức sống của mùa xuân.
Màu sắc tươi sáng của những loài hoa như một biểu tượng cho tình bạn lâu đời bền vững giữa hai đất nước.
Hai dân tộc.
Tại lễ hội, khách tham quan được khám phá văn hóa Việt Nam qua ngôi làng Việt với một số triển lãm ảnh nghệ thuật của các nghệ sĩ Việt Nam cũng như quốc tế.
Không gian trưng bày các sản phẩm văn hóa du lịch đặc trưng của Việt Nam, thưởng thức ẩm thực truyền thống tại nhà hàng Việt Nam và một số hoạt động nghệ thuật như trình diễn áo dài, âm nhạc cổ truyền.
Đến với cái lễ hội này thì chúng tôi muốn giới thiệu một đất nước Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc và nhưng cũng hội nhập với thế giới.
Thành phố Soazi-le-Roi rất vinh dự được chào đón các bạn Việt Nam đến thành phố Soazi-le-Roi.
Lễ hội làng Việt Nam rất nổi bật, giới thiệu đến người dân chúng tôi về vẻ đẹp đất nước, văn hóa và con người Việt Nam.
Thành phố Swaziland kết nghĩa với quận Đống Đa của Việt Nam.
Tiếp nối nhiều thế hệ, người dân thành phố này rất yêu mến Việt Nam và có nhiều đóng góp quan trọng vào thành công ký kết Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam vào năm.